cậm rồn từ đầu năm đến nay toàn thành phố ghi nhận gần mười một ca mắc với mười hai ca tử vong

Trình, cung cấp thông tin và tự giác kê khai bổ sung lại theo đúng quy định. Sau hai lần ra thông báo mà người kê khai thuế không chấp hành, ngành thuế sẽ phân loại từng trường hợp để có hình thức xử lý. Theo thông tin từ Sở Y tế thành phố Hà Nội, trong những tuần gần đây, số ca mắc sốt xuất huyết đã tăng.
đã vượt qua ngưỡng cảnh báo dịch tình hình dịch đang diễn biến phức tạp
Mắc tăng gấp 3,5 lần so với cùng kỳ năm ngoái. Theo thống kê của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội, số ca mắc sốt xuất huyết năm 2022 đã vượt qua ngưỡng cảnh báo dịch, tình hình dịch đang diễn biến.
Phức tạp. Vào tối ngày hôm qua, người dân bất ngờ phát hiện cột khói bốc lên cao kèm theo lửa.
Phát ra từ một căn nhà nằm trong hẻm.
Rất may lực lượng cứu hỏa đã có mặt kịp thời và khống chế thành công đám cháy.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 19 h 20 phút, lửa bốc lên tại dãy nhà liền kề.
Tại địa chỉ 115/3 Hưng Phú, quận 8, tp hcm.
Người dân hô hoán dùng bình cứu hỏa dập lửa nhưng bất thành.
Nhận tin báo, cảnh sát chữa cháy quận 8 điều 4 xe cùng hàng chục chiến sĩ đến hiện trường.
Sau khoảng 30 phút đám cháy được dập tắt, vụ cháy khiến nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Một số nhà dân xung quanh cũng bị ảnh hưởng.
Hiện trường được phong tỏa để công an điều tra nguyên nhân vụ cháy.
Phần cuối là thông tin về truy nã tội phạm và những thông tin này cũng sẽ kết thúc bản tin nhanh sáng nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội giết người.
Đối tượng Lê Đức Cường sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại thôn 3, xã Phả Lễ, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 1 cm dưới trước mép phải.
Và đối tượng Nguyễn Quốc Tuấn, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại thôn Hòa Nhất, xã Đặng Cương, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 2 cm trên sau mép trái.
Còn về tội giao cấu hoặc thực hiện hành vi quan hệ tình dục khác với người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi.
Công an quận Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Đinh Đình Hồng Kiên, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố 9, phường Ngọc Xuyên, quận Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng.
Dù với 60 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
đối với những thông tin có giá trị pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an